Dù không có các hoạt động văn hóa văn nghệ diễn ra để chào đón năm mới.
Thế nhưng lực lượng công an luôn sẵn sàng trên mọi tuyến đường để đảm bảo bình yên cho người dân.
Và cũng giống như thành phố Hà Nội, thành phố Hồ Chí Minh không bắn pháo hoa.
Thế nhưng người dân cũng đổ ra đường đến các khu vui chơi để đón năm mới.
Và chính vì vậy, ngay từ rất sớm, lực lượng cảnh sát giao thông đã ra quân.
Để đảm bảo an ninh trật tự cho người dân.
Có mặt từ rất sớm, lực lượng cảnh sát giao thông công an quận 1 thành phố Hồ Chí Minh.
Đang tích cực điều tiết lưu lượng giao thông.
Các ngã đường ở trung tâm thành phố tương đối đông đúc, xe cộ di chuyển chậm.
Nhưng không xảy ra tình trạng kẹt xe như mọi năm.
Năm nay đặc biệt là không có bắn pháo hoa và đồng thời là cũng là năm sau khi dịch bệnh Covid.
Năm vừa rồi thì năm nay là người dân đổ xô ra đường với không khí là hân hoan hơn trước.
Cho nên là lực lượng chúng tôi là cũng là ra quân để mục đích là đảm bảo cho bà.
Con được vui chơi là làm sao được an toàn và nhắc cũng đồng thời là tuyên truyền nhắc nhở vấn đề là sử dụng pháo.
Song song với việc bố trí các tổ công tác chốt trực tại các điểm nút giao thông có mật độ người.
Phương tiện tham gia giao thông cao, lực lượng cảnh sát giao thông, cảnh sát cơ động, bộ đội.
Đã tổ chức tuần tra kiểm soát lưu động trên các tuyến đường nhằm phát hiện, ngăn chặn, xử lý kịp thời.
Các hành vi vi phạm về trật tự an toàn giao thông, đốt pháo, đua xe.
Đêm giao thừa thì chúng tôi sẽ tiếp tục.
Là tung tất cả lực lượng 363 cảnh sát giao thông các ngã đường.
Để đảm bảo là trung tâm quận 1 là bà con được đến ăn Tết vui chơi an toàn.
Giao thừa năm Nhâm Dần có lẽ là một trong những giao thừa đặc biệt với người dân cả nước nói chung.
Và người dân thành phố Hồ Chí Minh nói riêng.
Dù không được thưởng lãm bắn pháo hoa như mọi năm.
Lực lượng cảnh sát giao thông vẫn đảm bảo trực chiến tại các đơn vị.
Để đảm bảo an ninh trật tự cho người dân đón Tết.
Dù vất vả, các chiến sĩ vẫn bám trụ với vị trí công việc của mình.
Như mọi năm thì cũng đâu có về nhà đâu, nhưng mà năm nay thì nói chung là vừa dịch bệnh vừa hết, thấy bà con hứng khởi.

để cho người dân ấy an toàn khi ra đường
Khi không khí xuân mới đã gõ cửa từng nhà.
Nhưng trên các con đường vẫn có những người chiến sĩ công an nhân dân làm nhiệm vụ.
Bảo đảm an toàn cho mọi người, mọi nhà, đi đến nơi về đến chốn.
Lặng thầm với công việc, họ đã và đang góp sức vào sự bình yên của thành phố.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé